Trong khi đó, nắm được nhu cầu nhiều công dân có nguyện vọng đi xuất khẩu lao động.
Trần Thị Hằng Nga, 40 tuổi, đã đưa ra các thông tin tuyển dụng lao động nước ngoài.
Nhận hồ sơ và tiền của nhiều công dân có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Từ đó lừa đảo chiếm đoạt tiền của các nạn nhân.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ khởi tố.
Mặc dù không có chức năng trong việc tổ chức đưa công dân xuất khẩu đi lao động.
Thế nhưng Trần Thị Hằng Nga, 40 tuổi, trú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu.
Vẫn giới thiệu mình là giám đốc của công ty chuyên đưa người đi xuất khẩu lao động.
Từ đó nhận hồ sơ của hàng trăm công dân có nhu cầu.
Sau thời gian theo dõi, đến ngày 19 tháng 5 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An.
Đã khởi tố bắt tạm giam Trần Thị Hằng Nga về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khám xét chỗ ở của Nga, cơ quan chức năng đã thu giữ một máy tính xách tay.
CPU máy tính bàn, 3 chiếc điện thoại di động, nhiều hộ chiếu và tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu cơ quan công an xác định chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2022.
Nga đã tiếp nhận của hơn 500 công dân tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động nước ngoài với tổng số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Tất cả số tiền nhận từ các công dân, Nga đã dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại